Sáng sớm ngày 1 tháng 11, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã kịp thời tiếp cận.
Khống chế vụ cháy xảy ra tại quận Hải Châu và cứu ba người bị mắc kẹt bên trong ra ngoài.
Vụ cháy được người dân phát hiện vào hồi khoảng 4 giờ 20 phút tại trụ sở của một công ty trên đường Chi Lăng.
Phường Hải Châu 2. Biết bên trong nhà còn có người, đám cháy lại bùng phát mạnh ở tầng 1.
Nên người dân cùng lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhanh chóng tiếp cận từ hướng bên hông tòa nhà.
Và kịp thời đưa ba người bị mắc kẹt bên trong tòa nhà ra phía ngoài an toàn.
Sau 30 phút, vụ cháy được khống chế hoàn toàn. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.